Mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ liên quan tới sai phạm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á xảy ra tại Trung tâm Y tế thị xã Đông Triều.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Phạm Văn Thành, nguyên Bí thư Thị ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều và Nguyễn Văn Bình, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Đông Triều về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều tra, trong quá trình chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19, ông Phạm Văn Thành và ông Nguyễn Văn Bình mặc dù không tư lợi cá nhân nhưng đã có những chỉ đạo sai quy định, thiếu trách nhiệm dẫn tới hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp tục với một thông tin tại Đồng Nai, ngày hôm nay một số cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an vừa phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai tiến hành khám xét trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T có địa chỉ tại phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cùng một số địa điểm đặt văn phòng của trung tâm này tại thành phố Biên Hòa.

Tháng 1 năm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam 23 bị can là nhân viên tại hai trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005G và 6004G tại thành phố Biên Hòa. Trong đó, bị can Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy lái xe Sài Gòn 3T bị khởi tố về hành vi đưa hối lộ.
Công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La vừa xử lý các trường hợp điều khiển xe một bánh đối với hai xe mô tô hai bánh bốc đầu rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Trên mạng xã hội Facebook lan truyền đoạn video clip ghi lại hình ảnh hai nam thanh niên có hành vi điều khiển xe hai bánh đi bằng một bánh bốc đầu xe khi tham gia giao thông trên địa bàn huyện Vân Hồ.
Ngay sau đó, hình ảnh nam thanh niên không đội mũ bảo hiểm bốc đầu xe tham gia giao thông cũng được lan truyền trên mạng với nhiều lượt chia sẻ.
Ngay sau khi tiếp nhận hình ảnh trên, Công an huyện Vân Hồ đã tiến hành điều tra xác minh, xác định các thanh niên có hành vi đi xe bốc đầu là Lò Tấn Tài và Bàn Văn Thương.
Hai người ngồi sau xe là Lường Thanh Phong và Nguyễn Tuấn Anh. Hiện công an huyện Vân Hồ đã lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, lễ kỷ niệm 60 năm đô thị Sầm Sơn và khai mạc lễ hội du lịch biển năm 2023 với chủ đề Sầm Sơn thăng hoa và tỏa sáng đã chính thức diễn ra tại quảng trường biển vào tối ngày hôm nay.
Đây là sự kiện chính trị văn hóa có ý nghĩa quan trọng với sự tham gia của nhiều đại biểu và hàng nghìn du khách trong và ngoài tỉnh.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho lễ hội, trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động gần 900 cán bộ chiến sĩ chia làm 100 tổ chốt trực.
Lãnh đạo công an tỉnh yêu cầu các đơn vị nêu cao tinh thần trách nhiệm, bám vị trí, bám nhiệm vụ, ứng xử văn minh lịch sự trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Trong tiếp xúc giao tiếp với người dân và du khách, tập trung phòng ngừa đấu tranh trấn áp tội phạm, không để tội phạm, đặc biệt là tội phạm lợi dụng lễ hội, nơi tập trung đông người để hoạt động.
Riêng phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông, các lực lượng tập trung tuần tra bố trí các điểm chốt hợp lý để điều tiết, phân luồng, hướng dẫn các phương tiện tham gia giao thông thuận lợi.
Do đó trong ngày hôm nay không xảy ra tai nạn ùn tắc giao thông. Công tác phòng cháy chữa cháy, đề phòng các trường hợp cháy nổ bất ngờ xảy ra cũng được siết chặt.
Cho đến thời điểm này, có thể khẳng định lễ khai mạc lễ hội du lịch biển năm 2023 đã diễn ra thành công, an ninh an toàn cho đại biểu và du khách thập phương.
Còn vào tối ngày hôm qua tại quảng trường Hùng Vương, thành phố Việt Trì đã diễn ra chương trình khai mạc lễ hội Đền Hùng, tuần văn hóa du lịch đất tổ năm 2023 và Liên hoan di sản văn hóa phi vật thể được UNESCO ghi danh, kỷ niệm 20 năm Công ước UNESCO.
Cho đến sáng nay, mặc dù lượng du khách về đền Hùng không đông nhưng công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông vẫn được lực lượng công an tỉnh Phú Thọ duy trì và triển khai đồng bộ, kiên quyết ngăn chặn không để xảy ra tình trạng mất an ninh trật tự tại các khu vực diễn ra các hoạt động giỗ tổ.
6 giờ sáng, lực lượng công an tỉnh Phú Thọ đã có mặt tại các chốt khu vực đền Hùng để triển khai phương án bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông.
Năm nay, theo dự báo của ban tổ chức giỗ tổ, lượng du khách về đền Hùng sẽ tăng cao hơn so với những năm trước.
Vì vậy, để chủ động xử lý mọi tình huống phức tạp có thể phát sinh, Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động triển khai lực lượng sớm hơn so với những năm trước, kiên quyết ngăn chặn, không để tình trạng xấu xảy ra. Để đảm bảo cho du khách.

Trộm cắp móc túi, Công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các huyện, thành thị tăng cường rà soát, thường xuyên kiểm danh kiểm diện các đối tượng trong diện quản lý nghiệp vụ, đồng thời phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và công an các tỉnh, thành phố lên danh sách các đối tượng hình sự hoạt động lưu động để có biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, không để các đối tượng lợi dụng lễ hội thực hiện hành vi phạm tội. Công tác chuẩn bị tôi đã chuẩn bị đầy đủ về quân số, vũ khí.

Phải nói là thấy cái tình hình an ninh trật tự rất là tốt. Các anh em của mình là bố trí các chốt chung quanh thì thấy có lực lượng công an của mình để có thể là cho người dân mà đi tham quan thì rất là yên tâm.
Với sự chủ động linh hoạt trong triển khai phương án và ý thức trách nhiệm cao trước công việc của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an toàn tỉnh, tin tưởng công tác bảo đảm an ninh trật tự giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2023 và tuần văn hóa du lịch đất tổ sẽ thành công, để lại ấn tượng và tình cảm tốt đẹp.
Cho du khách thập phương, đồng bào cả nước. Thưa quý vị và các bạn, trong năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến sẽ hoàn thành mục tiêu chuyển đổi số, góp phần vào công cuộc xây dựng chính phủ điện tử. Và một trong những việc quan trọng để có thể hoàn thành mục tiêu này đó chính là chuyển đổi số trong tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông 2000.
Căn cước công dân gắn chip và mã định danh điện tử đã thể hiện được tính ưu việt trong khâu đăng ký và tổ chức. Tuy nhiên, làm sao để kỳ thi này diễn ra được thuận lợi, gọn gàng, giảm bớt các thủ tục và khắc phục được những tồn tại trong các kỳ thi của các năm trước?
Là bài toán đang được Bộ Giáo dục và Đào tạo nỗ lực hoàn thiện để giúp các thí sinh chuẩn bị một tâm thế tốt nhất trước khi bước vào kỳ thi. Đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể về nội dung này.
Kính chào quý vị khán giả. Thưa quý vị, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia hàng năm diễn ra với sự tham gia của khoảng 1 triệu thí sinh trên khắp cả nước.
Thực trạng nhiều năm qua đã cho thấy việc đăng ký tiếp nhận hồ sơ trực tiếp theo cách truyền thống.
Đã lỗi thời, vừa gây mất thời gian, dễ sai sót và tình trạng thí sinh ảo mất kiểm soát sẽ gây khó khăn trong công tác tuyển sinh.
Và từ khi những chiếc thẻ căn cước công dân như thế này xuất hiện, việc đăng ký dự thi, lọc và chỉnh lý hồ sơ của các thí sinh đã trở nên dễ dàng hơn.
Nhận thức được những lợi ích đến từ việc sử dụng hình thức đăng ký hồ sơ thi tốt nghiệp trung học phổ thông trực tuyến sẽ giúp bớt phần gánh nặng cho phụ huynh và học sinh.
Nên dù còn nhiều bỡ ngỡ, nhưng các bộ ngành liên quan đã nỗ lực.
Vượt qua khó khăn để giúp các thí sinh hoàn thành thủ tục trước kỳ thi đang cận kề.
Trường Trung học phổ thông Hàm Rồng, tỉnh Thanh Hóa.
Giờ sinh hoạt lớp hàng tuần, nội dung hướng dẫn các bạn học sinh lớp 12 đăng ký dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia đã được các thầy cô thêm vào từ khoảng gần 2 tháng trở lại đây.
Được sự phối hợp của công an thành phố, công an phường Trường Thi thì nhà trường cũng đã chủ động là tuyên truyền tới học sinh, đặc biệt là học sinh lớp 12 là chủ động làm cái căn cước công dân và.
Cái định danh điện tử và hướng dẫn học sinh là cách đăng ký để cho các em là thi tốt nghiệp trung học phổ thông. Để giúp các em học sinh cuối cấp có đầy đủ các điều kiện tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2023, Công an thành phố Thanh Hóa đã rà soát triển khai cấp căn cước công dân từ sớm cho 100% các em học sinh cuối cấp tại trường.
Việc các thầy cô tận tay cầm tấm thẻ căn cước công dân điện tử, hướng dẫn về cách thức và tuyên truyền về lợi ích.
Đã giúp các em học sinh thêm thích thú và tự tin trước khi bước vào kỳ thi quan trọng của cuộc đời mình.
Nhà trường đã tận tâm hướng dẫn em về việc đăng ký Trung học phổ thông quốc gia thông qua cổng thông tin của Bộ Giáo dục.
Cùng với đó là việc sử dụng căn cước công dân trong quá trình làm hồ sơ của em để chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Không chỉ mình em mà tất cả các bạn khác cũng có thể đăng ký được.
Mình chỉ cần đánh các cái số thông tin của mình từ căn cước công dân.
Thông tin của mình được đảm bảo cực kỳ an toàn bởi đây là căn cước được.
Cấp từ Bộ Công an.
Tuy vậy, Thanh Hóa là tỉnh có nhiều địa bàn vùng sâu vùng xa, điều kiện vật chất còn nhiều khó khăn.
Vì thế, đến thời điểm cuối tháng 4 năm 2023, ngành giáo dục Thanh Hóa vẫn đang phải nỗ lực phối hợp với lực lượng công an.
Cấp đủ căn cước công dân cho số học sinh lớp 12 tại một số địa bàn đặc biệt.
Những lợi ích thiết thực của việc đăng ký trực tuyến đã được thấy rõ trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia vào năm 2020.
Ví dụ như là 1 triệu thí sinh năm ngoái thì đã không cần phải nộp ảnh thẻ, tiết kiệm được hàng chục tỷ đồng.
Các em thì cũng không phải đi lại nhiều lần, chờ đợi để được đăng ký và điền phiếu bằng tay.
Việc này rất dễ xảy ra sai sót.
Với kỳ thi năm nay, việc Bộ Công an hoàn thiện hơn cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Tính kết nối liên thông các trường thông tin về định danh điện tử cao hơn.
Sẽ không chỉ mang lại nhiều lợi ích cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Mà còn giúp cho việc quản lý trong ngành giáo dục trở nên dễ dàng hơn.
Đối với ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Thanh Hóa, khi triển khai đề án 06.
Thông qua tích hợp tài khoản trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và tích hợp tài khoản định danh điện tử sẽ cung cấp cho thí sinh phương thức đăng nhập.
Thí sinh tự bảo mật thông tin, tránh bị giả mạo, giúp các giao dịch được an toàn, chính xác.
Thí sinh và các cơ sở giáo dục không phải nhập lại các thông tin đã có.
Rút ngắn thời gian xử lý, giảm thời gian, chi phí đi lại của thí sinh. Đây, nó xuống đây. Đấy, rồi.
Ở đây là nó là cái nội dung quản lý cơ sở dữ liệu đối với con người.
Và chúng tôi liên tục chỉ đạo cơ sở giáo dục cập nhật cái cơ sở dữ liệu ngành.
Mỗi một công dân được gắn với một cái mã định danh và nó sẽ phản ánh được toàn thể.
Thông tin cá nhân của công dân cũng như là cái quá trình học tập, công tác.
Thành tích đạt được và các bằng cấp, các giấy tờ.
Việc kết nối dữ liệu.
Cũng mở ra nhiều tiện ích cho công tác quản lý.
Theo giai đoạn và trong từng năm học của Sở Giáo dục và Đào tạo như.
Thông tin về đội ngũ giáo viên qua dữ liệu công chức, viên chức trong ngành.
Thông tin về trường, lớp, học sinh.
Việc cấp căn cước công dân và mã định danh điện tử đã đóng góp nhiều mặt tích cực.
Trong công tác tổ chức tuyển sinh của ngành giáo dục.
Và đặc biệt là công cụ đắc lực cho các kỳ thi.
Tuy nhiên, ở những nơi vùng sâu, vùng xa, cơ sở vật chất thiếu thốn.
Việc thực hiện phần nào còn nhiều khó khăn.
Tuy vậy thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã nỗ lực hỗ trợ các địa phương.
Để chuẩn bị kỹ lưỡng trước khi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 diễn ra.
Thưa quý vị, sẽ có khoảng 1 triệu thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông năm 2000.
Với số lượng cán bộ là rất ít, thế nhưng Cục Công nghệ Thông tin của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Luôn nỗ lực hết sức, làm hết mình, không quản ngày đêm để hỗ trợ các em.
Chuẩn bị tâm thế tốt nhất để bước vào kỳ thi Trung học phổ thông năm 2019.
Tại Cục Công nghệ Thông tin của Bộ Giáo dục và Đào tạo những ngày cuối tháng 4.
Các chuyên viên, kỹ thuật viên đang gấp rút nhập liệu, chỉnh lý những sai sót.
Trong quá trình đăng ký thủ tục của các thí sinh dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2023. Khó khăn lớn nhất năm 2023 thì với chúng tôi đó là cái bài toán xét ưu tiên. Ở trong cái bối cảnh là bây giờ bỏ cái hộ khẩu giấy, các em không có xác nhận thì các em mất cơ hội của các em.
Nhưng nếu như mà không có xác nhận mà chỉ có cam kết của thí sinh thôi, của gia đình thôi thì nó không đủ.
Và có thể gây ra rất là nhiều những cái vấn đề liên quan đến gian lận.
Bộ Giáo dục và Bộ Công an cũng đang phối hợp chặt chẽ, đặc biệt là bên C06 đã tiến hành là thu thập dữ liệu.
Các cái điểm tiếp nhận cũng có thể khai thác được cái dữ liệu đó.
Cái khó thì lại ló cái khôn, thí sinh lại không phải đi xin xác nhận, các em chỉ việc đăng ký ở trên hệ thống. Năm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo hoàn thành xác nhận nhập học trực tuyến trên hệ thống.
Đạt tỷ lệ trên 82% so với số thí sinh trúng tuyển.
Điều này cho thấy sự ưu việt của căn cước công dân và mã định danh điện tử, giúp lọc ảo ngay từ đầu vào.
Bên cạnh việc thể hiện sự tối ưu, góp phần thực hiện công tác tuyển sinh minh bạch.
Nhưng đối với những địa phương còn khó khăn, vẫn còn có những sự lúng túng nhất định.
Chính vì vậy, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã bố trí những điểm tiếp nhận, hỗ trợ trong công tác đăng ký nhập liệu cho phụ huynh và thí sinh.
Năm ngoái thực ra chúng ta cũng đạt được cái mục tiêu là không để lại bất kỳ một em nào phía sau.
Trong trường hợp các em tại những cái vị trí mà không có sóng hoặc là các em khó khăn trong cái việc đăng ký.
Các em học sinh và phụ huynh thì cũng không phải lo lắng gì.
Chúng tôi đã có những cái điểm tiếp nhận, tức là các cái điểm tiếp nhận ở đấy sẵn sàng hỗ trợ các em để các em thực hiện.
Căn cước công dân và mã định danh điện tử sẽ góp phần quan trọng trong việc giúp kỳ thi diễn ra một cách công bằng, minh bạch.
Với những sự chuẩn bị kỹ lưỡng của Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các thí sinh sẽ có điều kiện thuận lợi nhất để bước vào kỳ thi.
Trong công cuộc chuyển đổi số mạnh mẽ này, các thí sinh đã sẵn sàng vượt vũ môn.
Trở thành những công dân số tương lai, góp phần quan trọng vào công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Lợi ích của các thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia là ưu tiên số 1.
Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo đang nỗ lực để các thí sinh được hưởng tối đa quyền lợi của mình.
Đây là thời điểm để các em học sinh thể hiện những điều mình đã nỗ lực cố gắng trong 12 năm học vừa qua.
Đề án 06 đang đóng góp một phần quan trọng giúp các em ổn định tâm lý.
Có niềm tin vững chắc để mở ra những cánh cửa tới tương lai.
Thưa quý vị, tận tụy với công việc.
Nắm chắc địa bàn, địa hình cơ sở, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm.
Gần dân, sát dân, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Từ đó giúp người dân ổn định cuộc sống, an tâm lao động sản xuất.
Góp phần phát triển kinh tế địa phương và nâng cao đời sống của nhân dân.
Câu chuyện của Thượng úy Nguyễn Văn Luyện, trưởng công an xã Quỳnh Hồng.
Huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình sau gần 3 năm được điều động về phụ trách địa bàn.
Xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Phụ từng là điểm nóng về ma túy, gây phức tạp về an ninh trật tự.
Tỷ lệ người nghiện luôn ở mức cao so với các địa phương khác trong toàn tỉnh. Năm
Năm 2020, công an chính quy được đưa về xã, diện mạo xã Quỳnh Hồng ngày một đổi thay.
Nhiều vụ án phức tạp về ma túy được triệt phá, tỷ lệ người nghiện giảm đáng kể.
Nhà tôi cũng có cái đứa con nó hư đấy.
Thì tôi cũng bảo là cháu ơi, cháu vào đây cháu giúp cô.
Từ cái đợt đấy là cứ 5, 7, 10 ngày thì Luyện cứ gặp ở đường.
Hỏi hay là chạy vào nhà bảo hôm nay em thế nào, dạo này có đi làm không, thì tôi cũng bảo có.
Từ đợt đấy thì ngoan đi làm.
Gần dân, sát dân, gắn bó với nhân dân là phương châm làm việc của từng cán bộ chiến sĩ công an xã.
Ngay từ những ngày đầu.
Nhận nhiệm vụ, hiểu được mong muốn của người dân.
Từ đó giúp họ sống tốt hơn và tập trung phát triển kinh tế.
Khi về tiếp quản địa bàn thì cái việc làm mà thiết thực nhất thì theo tôi nghĩ là.
Mình phải gần gũi và tiếp xúc với nhân dân và luôn luôn sâu sát bám địa bàn, bám đối tượng.
Và kịp thời chủ động công tác nắm tình hình, nắm tình hình cả về số lượng đối tượng.
Nắm tình hình về tâm lý đối tượng và nắm tình hình hoàn cảnh.
Trực tiếp các đối tượng để mình có thể trực tiếp đến các nhà đối tượng để vận động tuyên truyền họ.
Có những cái thay đổi khác để người ta không tái phạm vi phạm pháp luật hoặc là không vi phạm pháp luật.
Bằng những hành động cụ thể, nhiều đêm trắng để bảo vệ hiện trường, truy bắt tội phạm.
Giúp người cán bộ công an xã bản lĩnh hơn, dày dặn kinh nghiệm hơn.
Theo thống kê trên địa bàn xã Quỳnh Hồng, trong 2 năm qua, tỷ lệ người nghiện đã giảm 20%.
Tội phạm cờ bạc giảm 70%.
Tình trạng lợi dụng ma chay hiếu hỉ để hoạt động cờ bạc đến nay đã chấm dứt hoàn toàn.
Tội phạm lừa đảo qua mạng giảm 50%.